Thưa quý vị, thời điểm này các em học sinh đang chuẩn bị cho các bài kiểm tra cuối học kỳ 2, tổng kết năm học.
Riêng học sinh cuối cấp thì cũng đang trong giai đoạn nước rút ôn tập thi tuyển sinh lớp 10 và tốt nghiệp trung học phổ thông xét tuyển đại học.
Những áp lực, căng thẳng là điều không thể tránh khỏi đối với mỗi em học sinh, giáo viên hay là cả chính các bậc phụ huynh.
Đã có nhiều câu chuyện đáng buồn xảy ra vào mỗi mùa thi cử.
Mới đây, trên mạng xã hội, câu chuyện về một cậu bé lớp 6 để lại bức thư và bỏ nhà ra đi được chính bố mẹ cậu chia sẻ đã khiến cho nhiều người cũng như cư dân mạng phải ngỡ ngàng.
Vâng ạ, sự việc này tiếp tục là bài học nhắn nhủ tới nhiều bậc phụ huynh, đừng tạo quá nhiều áp lực cho các con.
Thông điệp được nhiều cư dân mạng chia sẻ đó là mỗi bậc làm cha làm mẹ cần điều chỉnh phương pháp để có thể nuôi dạy con phù hợp hơn.